Mở đầu bản tin sẽ là thông tin từ Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Nhanh chóng truy bắt một đối tượng vừa ra tù được 3 ngày.
Đã ra tay sát hại một tài xế ô tô sau 5 giờ đồng hồ gây án.
Trước đó vào khoảng 12 h 30 phút ngày 7 tháng 10, Công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Nhận được tin báo của người dân tại ngã ba đường Nguyễn Hữu Thấu, Hà Huy Tập.
Phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột xảy ra vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Nạn nhân được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong.
Còn hung thủ sau khi gây án đã tẩu thoát.
Ngay sau đó, công an thành phố Buôn Ma Thuột phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Phòng Kỹ thuật Hình sự và Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk.
Nhanh chóng đến khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Đồng thời huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ và chó nghiệp vụ.
Truy bắt hung thủ gây án.
Qua khám nghiệm tử thi, nạn nhân được xác định là ông Ithimbia, 56 tuổi.
Trú tại xã Cư Ê Bu, thành phố Buôn Ma Thuột, bị hai vết đâm ở vùng ngực và bụng. Xác định đây là cái vụ án đặc biệt nghiêm trọng, chúng tôi đã ngay lập tức báo cáo đồng chí giám đốc công an tỉnh và đồng chí phó giám đốc, thủ trưởng công an điều tra công an tỉnh phối hợp với các cái đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh khẩn trương tổ chức các biện pháp khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm.
Thi. Qua cái khám nghiệm tử thi thì xác định là đối tượng ra tay hết sức là manh động và hết sức là tàn độc.
Nhằm tước đi tính mạng, sức khỏe của người khác.
Xác định tính chất vụ việc như vậy, do vậy chúng tôi tổ chức lực lượng.
Và quyết tâm bằng mọi giá phải bắt giữ sớm đối tượng.
Để đưa ra xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau 5 giờ gây án, lực lượng của phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã bắt được hung thủ.
Khi đang bỏ trốn trên đường Nguyễn Khoa Đăng, phường Khánh Xuân.
Hướng ra quốc lộ 14 để tẩu thoát.
Đó là Đỗ Quang Mạnh, trú tại xã Gia Cao, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại cơ quan công an, Mạnh đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.

Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk và công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đang tiếp tục lấy lời khai, củng cố hồ sơ để xử lý Đỗ Quang Mạnh.
Theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ sai phạm hoán đổi nhà đất 57 Cao Thắng.
Để lấy nhà đất 185 Hai Bà Trưng gây thất thoát cho nhà nước 186 tỷ đồng.
Vào chiều ngày 7 tháng 10, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp hcm.
Đã tuyên y án trung thân đối với bị cáo Dương Thị Bạch Diệp.
Căn cứ vào hồ sơ.
Xác định bị cáo Dương Thị Bạch Diệp đã lợi dụng các mối quan hệ.
Để đề xuất hoán đổi tài sản 57 Cao Thắng.
Hành vi của bị cáo Diệp gây hậu quả nghiêm trọng.
Khiến nhà nước mất quyền sở hữu và quyền sử dụng đất.
Đối với tài sản 185 Hai Bà Trưng.
Không xác lập được quyền đối với tài sản 57 Cao Thắng.
Gây thiệt hại tài sản cho nhà nước.
Do đó, hội đồng xét xử không chấp nhận kháng cáo kêu oan của bị cáo.
Và bào chữa của luật sư.
Bị cáo Dương Thị Bạch Diệp bị tuyên y án trung thân.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình vừa ra quyết định.
Khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét nơi ở của Hoàng Văn Đức.
Nguyên Chủ tịch Ubnd xã Hoàn Trạch cũ.
Nay là thị trấn Hoàn Lão, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn để chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của vụ án, từ năm 2006 đến.
Tháng 4 năm 2016, Nguyễn Ngọc Sơn, công chức địa chính xây dựng xã Hoàn Trạch cũ.
Đã yêu cầu người dân nộp trước tiền sử dụng đất với giá cao hơn mức quy định của nhà nước.
Rồi chiếm đoạt 1,4 tỷ đồng.
Tòa án nhân dân cấp cao tại thành phố Đà Nẵng đã tuyên án Sơn 18 năm tù.
Sơn khai báo thu tiền trái quy định theo sự chỉ đạo của ông Hoàng Văn Đức.
Nguyên Chủ tịch UBND xã Hoàn Trạch.
Sơn nhiều lần đưa cho ông Đức với tổng số tiền hơn 800 triệu đồng.
đến ngày năm bốn hai nghìn hai mươi hai
Tháng 4 năm 2022, Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao quyết định hủy tất cả các bản án đã tuyên trước đây.
Chuyển hồ sơ vụ án cho Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao để điều tra lại.
Ngày 11 tháng 7 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình tiếp nhận hồ sơ vụ án.
Và ra quyết định khởi tố Hoàng Văn Đức về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn để chiếm đoạt tài sản.
Mua bán trái phép gần 1.000 viên ma túy kẹo và 500 gram ma túy kentamin.
Một đối tượng vừa.
Bị công an thành phố Lào Cai bắt giữ.
Trước đó vào đêm ngày 6 tháng 10, lực lượng trinh sát chia làm nhiều mũi chốt chặn.
Tại khu vực đường cao tốc Nội Bài Lào Cai, khu vực xã Đồng Tuyển, thành phố Lào Cai.
Khi phát hiện đối tượng nam giới có biểu hiện nghi vấn mua bán trái phép chất ma túy xuất hiện.
Tổ công tác bất ngờ áp sát bắt quả tang Nguyễn Văn Mạnh.
Tăng vật thu giữ trên người đối tượng là gần 1 viên ma túy kẹo.
Và khoảng 500 gram ma túy kentamin cùng một số tài liệu khác có liên quan.
Một xe ô tô 7 chỗ đang vượt xe container đi cùng chiều trên quốc lộ 14.
Và cùng thời điểm trên thì xe tải phía ngược lại lao tới, dẫn đến cả hai xe lao thẳng vào nhau.
Vụ va chạm đã khiến cho một người bị thương nặng.
Vụ tai nạn xảy ra vào chiều tối ngày hôm qua trên quốc lộ 14.
Đoạn qua khu Đức Thiện, thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 17 h 30 chiều tối cùng ngày.
Xe 7 chỗ do người đàn ông trú tại huyện Bù Đăng điều khiển.
Lưu thông trên quốc lộ 14 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi tỉnh Đắk Nông.
Khi đến khu vực Đức Thiện, thị trấn Đức Phong.
Tài xế đánh lái vượt chiếc xe container đi cùng chiều phía trước.
Và cùng lúc này thì chiếc xe tải phía ngược lại vừa đi tới dẫn đến cả hai xe lao thẳng vào nhau.
Vụ va chạm đã khiến cho chiếc xe 7 chỗ bị văng sang bên phải đường.
Tiếp tục bị container đang trên đà vượt lên lao thẳng vào phía đuôi xe.
Vụ tai nạn đã khiến xe 7 chỗ bị nát phần đầu, phần đuôi xe bị hư hỏng nặng.
Rất may tài xế xe 7 chỗ may mắn thoát chết nhưng cũng bị thương nặng.
Được người dân đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Chiếc xe tải cũng hư hỏng.
Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Mở đầu sẽ là thông tin khuyến cáo về việc người dân rút tiền trước thời hạn tại ngân hàng SCB.
Nguyên nhân là vào ngày hôm qua trên mạng xã hội lan truyền thông tin tiêu cực về ngân hàng SCB.
Đã dẫn đến hiện tượng này.
Điều đáng nói là không chỉ rút tiền ở SCB mà nhiều người vì không tìm hiểu thông tin chuẩn xác.
Thậm chí còn nhầm sang một số ngân hàng khác nên cũng đã lo lắng và đi rút tiền tiết kiệm.
Trước sự việc này, vào sáng sớm ngày hôm nay, Ngân hàng Nhà nước đã chính thức lên tiếng.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước khẳng định sẽ theo dõi sát tình hình để ngân hàng hoạt động bình thường.
Và có giải pháp chính sách theo quy định của pháp luật để đảm bảo quyền và lợi ích của người dân.
Giữ vững ổn định của ngân hàng SCB nói riêng và hệ thống các tổ chức tín dụng nói chung.
Ngân hàng Nhà nước cũng khuyến cáo người gửi tiền không nên rút tiền trước thời hạn.
Tránh ảnh hưởng đến quyền lợi của người gửi tiền.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra xác minh một số hành vi có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Trong việc phát hành trái phiếu, huy động tiền của nhà đầu tư.
Của các công ty đơn vị liên quan công ty cổ phần tập đoàn đầu tư An Đông.
Căn cứ kết quả điều tra ngày 7 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định.
Khởi tố vụ án.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn đầu tư An Đông.
Và các tổ chức đơn vị có liên quan, đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Trương Mỹ Lan và ba bị can đồng phạm.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, do có hành vi gian dối trong việc phát hành mua bán trái phiếu.
Trái quy định của pháp luật để chiếm đoạt hàng nghìn tỷ đồng của người dân trong thời gian.
Năm 2018 2019 gồm: 1. Trương Mỹ Lan, sinh năm 1956, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần.
Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp. 2. Trương Huệ Vân, sinh năm 1988, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần.
Tập đoàn Quản lý Bất động sản Windsor. 3. Nguyễn Phương Hồng, sinh năm 1984, trợ lý công ty cổ phần.
Tập đoàn Vạn Thịnh Phát. 4. Hồ Bửu Phương, sinh năm 1972, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty.
Cổ phần chứng khoán.
Tân Việt, nguyên Phó Tổng Giám đốc phụ trách tài chính Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành.
Các thủ tục tố tụng theo đúng quy định của pháp luật. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang.
Điều tra làm rõ hành vi phạm tội của các bị can, mở rộng điều tra vụ án và triệt để thu hồi tài sản.
Nhóm đối tượng do Hoàng Văn Sang cầm đầu vừa bị công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương tạm giữ để điều tra xử.
Về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản, gây rối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích.
Theo điều tra, Sang nợ tiền của Trần Huỳnh Tấn Đạt và có mâu thuẫn với nhau. Vào tối ngày 3 tháng 10.
Khi Sang đang nhậu cùng với Trần Thanh Quốc và bạn bè thì tiếp tục xảy ra cãi vã với Đạt. Cả hai hẹn gặp.
Nhau tại kho xăng dầu gần trạm thu phí cầu Phú Cường để giải quyết mâu thuẫn. Lúc này Sang gọi thêm.
Hàng chục người khác đến để hỗ trợ đánh nhau với nhóm của Đạt. Sau đó Sang mua 5 cây dựa để làm hung khí.
Đi đánh nhau rồi cả nhóm đi xe gắn máy thành đoàn đến điểm hẹn nhưng không thấy nhóm của Đạt.
Theo hình ảnh camera an ninh ghi lại, trong lúc chờ Đạt thì nhóm của Sang thấy một xe ô tô đi qua cho nên.
Nhóm của Sang đã chặn đầu xe, dùng hung khí mang theo chém và đập nhiều nhát vào xe. Lái xe bỏ chạy được.
Một đoạn thì các đối tượng đuổi kịp, tiếp tục dùng hung khí chém vào xe. Hậu quả làm xe ô tô bị hư hỏng nặng.
Và gây thương tích cho một thanh niên khác ngồi trong xe. Quá trình truy xét cho đến nay, công an thành phố Thủ Dầu Một.
Đã bắt giữ các đối tượng tham gia gây án, trong đó có 9 đối tượng chưa đủ 18 tuổi và được tại ngoại để tiếp tục điều tra.
Thông tin từ Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước, đơn vị vừa phối hợp với Công an huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Truy bắt thành công đối tượng Nguyễn Chí Hiếu khi đối tượng đang lẩn trốn tại Ninh Bình. Hiếu là hành khách có hành vi.
Côn đồ hành hung tài xế taxi gây xôn xao dư luận hồi tháng 6 năm 2021. Sau khi bị khởi tố, Hiếu đã bỏ trốn.
Khỏi địa phương và bị cơ quan chức năng ra quyết định truy nã. Trước đó vào ngày 25 tháng 6 năm 2021, mạng xã hội.
Lan truyền cảnh một nam hành khách liên tục chửi mắng, hành hung tài xế taxi rất thô bạo. Mặc dù phía sau xe có hai.
Phụ nữ và một trẻ em và có một người can ngăn, nhưng nam hành khách này vẫn tiếp tục hành hung tài xế. Sau đó.
Tất cả hành khách đã bỏ xuống xe. Theo điều tra, vào khoảng 23 h ngày 23 tháng 6 năm 2021, tài xế taxi đến đón 4 khách tại một.
Quán ăn trong đó có Nguyễn Chí Hiếu. Khi lên xe, Hiếu gác chân lên táp lô xe, lái xe nhắc nhở thì Hiếu nổi giận và liên tục.
Dùng những lời lẽ thô tục chửi mắng tài xế. Thấy vậy lái xe tấp xe vào lề thì Hiếu đã kéo phanh tay, dùng tay chân đánh liên tục.
Nhiều nhát vào đầu vào mặt của tài xế. Do bị đánh, lái xe mở cửa chạy ra ngoài. Kết quả giám định xác định tỷ lệ thương tích là 8%.
Công an thành phố Đồng Xoài xác định Hiếu là người đã đánh tài xế taxi. Tuy nhiên khi lực lượng đến làm việc thì nghi can này đưa gia đình rời khỏi nơi lưu trú.